Ngày 3 tháng 6 tới đây, chuyên gia Nhật Bản sẽ có mặt tại Việt Nam trực tiếp kiểm tra giám sát công tác kiểm dịch.
Đối với các lô vải xuất khẩu đi Nhật Bản.
Để trái vải của Việt Nam được phép xuất khẩu như yêu cầu của phía Nhật Bản.
Các chuyên gia này đang được xem xét áp dụng cơ chế đặc biệt.
Không phải cách ly bắt buộc 14 ngày tại khách sạn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, Sở Y tế và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của hai tỉnh.
Để thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch trong thời gian chuyên gia kiểm dịch thực vật Nhật Bản.
Làm việc tại hai tỉnh này theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo quy định của Bộ Nông lâm Ngư nghiệp Nhật Bản, chuyên gia về kiểm dịch thực vật Nhật Bản.
Phải trực tiếp sang Việt Nam để kiểm tra, giám sát công tác kiểm dịch và xử lý từng lô vải xuất khẩu.
Và chỉ những lô vải được chuyên gia kết luận đã xử lý thành công mới được phép đưa đi xuất khẩu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hiện đang là cơ quan giải quyết hàng rào kỹ thuật.
Để mở cửa cho trái vải thiều tươi của Việt Nam sang thị trường Nhật Bản.